Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Sáng nay, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn.
Đã dâng hoa, dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Tôn Đức Thắng và các anh hùng liệt sĩ.
Tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu thành phố Hồ Chí Minh thay mặt cho toàn thể cán bộ.
Chiến sĩ và nhân dân thành phố thành kính dân hoa dân hương, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến công lao.
Sự hy sinh quên mình vì dân, vì nước của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và dành phút mặc niệm tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đã suốt đời hy sinh cho sự nghiệp cách mạng, cho độc lập dân tộc.
Bên cạnh đó, đoàn đại biểu cũng đã thành kính dâng hương tưởng nhớ công ơn của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Vị lãnh tụ của giai cấp công nhân, một tấm gương sáng về cần kiệm liêm chính, hết lòng hết sức phục vụ cách mạng, phục vụ nhân dân.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Tôn Đức Thắng, các thành viên trong đoàn nguyện phấn đấu.
Tiếp tục học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, tác phong của Bác, chung tay xây dựng thành phố Hồ Chí Minh là đô thị thông minh.
Phát triển nhanh, bền vững, giữ vai trò đầu tàu kinh tế của cả nước.
Ngày 27 tháng 4, tại huyện biên giới Giang Thành.
Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang đã long trọng tổ chức lễ khánh thành đền thờ anh hùng liệt sĩ.
Lực lượng vũ trang nhân dân và thanh niên xung phong hy sinh trên tuyến đường 1C.
Tham dự lễ có nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết, nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư Lê Hồng Anh, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đền thờ đã được khởi công xây dựng trên khu đất có tổng diện tích 7.600 m2.
Nằm tại ấp Khánh Hòa, xã Tân Khánh Hòa, huyện Giang Thành, kinh phí do sự đóng góp từ các mạnh thường quân.
Sau gần 4 tháng khởi công xây dựng, đến nay, công trình đã hoàn thành với các hạng mục gồm.
Đền thờ, cổng tam quan, nhà nghỉ chân, hàng rào, bờ kè, công trình phụ và hệ thống sân nền, cây xanh.
Đền thờ anh hùng liệt sĩ lực lượng vũ trang nhân dân và thanh niên xung phong hy sinh trên tuyến đường 1C.
Sẽ làm thỏa lòng mong ước của người dân, nhất là những chiến sĩ đã từng tham gia chiến đấu trên tuyến đường 1C.
Những người thân của các chiến sĩ, thanh niên xung phong đã hy sinh mỗi khi về thăm và chiêm bái.
Đồng thời sẽ trở thành địa chỉ đỏ để giáo dục các thế hệ trẻ về truyền thống yêu nước.
Tinh thần quật cường của ông cha ta trong đấu tranh bảo vệ Tổ quốc thân yêu và nguyện đoàn kết cùng nhau.
Tiếp nối đạo lý uống nước nhớ nguồn, tri ân tổ tiên, đền ơn đáp nghĩa. Một loạt cán bộ đã bị đưa ra xét xử liên quan đến hành vi sai phạm trong hoạt động đấu thầu. Những hệ lụy khi người đứng đầu nắm quyền chỉ định thầu mà không được giám sát chặt chẽ. Thưa quý vị, các vụ
Thảo luận giữa các đối tác, khách mời chương trình, tham quan khu vực trưng bày các sản phẩm, ấn phẩm quảng bá, giới thiệu về sản phẩm dịch vụ du lịch của Khánh Hòa và Nha Trang. Thưa quý vị, trong những năm gần đây, lực lượng tham gia vào quá trình phát triển các ngành công nghiệp văn hóa đã có sự tăng trưởng về cả số lượng và chất lượng.
Nhưng kết quả thực hiện vẫn chưa đáp ứng được kỳ vọng, mục tiêu cũng như là những yêu cầu đòi hỏi của thực tiễn.
Để phát triển công nghiệp văn hóa tương xứng với tiềm năng thế mạnh hiện có, việc khai thác phát huy tối đa sức mạnh nguồn nhân lực chất lượng cao có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Và trong bối cảnh đó, nhiều đơn vị đào tạo đang nỗ lực đổi mới từng ngày.
Nhằm đáp ứng yêu cầu về nguồn nhân lực, phục vụ mục tiêu phát triển các ngành công nghiệp văn hóa theo nghị quyết Đại hội 13 của Đảng đã đề ra.
Trong khoảng gần 2 thập niên vừa qua, Đảng và Chính phủ đã ban hành nhiều văn bản chính sách quan trọng.
Khẳng định vị trí và vai trò của sáng tạo nghệ thuật trong phát triển công nghiệp văn hóa sáng tạo.
Đồng thời khuyến khích các cơ sở giáo dục đẩy mạnh đào tạo nguồn nhân lực, phục vụ phát triển nền kinh tế sáng tạo của đất nước.
Tuy nhiên, thực tế là một số đơn vị đào tạo còn gặp nhiều khó khăn trong việc bồi dưỡng nhân lực để phục vụ cho các ngành công nghiệp văn hóa và kinh tế sáng tạo.
Tức là các bạn ấy có một cái sự sáng tạo rất là lớn và các bạn ấy dám nghĩ, dám làm.
Tuy nhiên là ở một góc độ nào đấy thì nếu như mà những cái yếu tố đó nó được phát triển trên một cái nền tảng của cái việc là thấu hiểu các cái giá trị văn hóa ấy.
Thì cái sự phát triển về nghề nghiệp ấy nó sẽ mang tính bền vững.
Trong bối cảnh đó, sự ra đời của Trường Khoa học Liên ngành và Nghệ thuật là mảnh ghép cuối cùng hoàn thiện cấu trúc đa ngành, đa lĩnh vực cho Đại học Quốc gia.
Với định hướng rõ ràng, nhà trường sẽ đào tạo nên các thế hệ tiềm năng, phục vụ phát triển kinh tế sáng tạo ở Việt Nam và hội nhập với dòng chảy phát triển toàn cầu.
Trong cái xu thế hiện nay thì công nghiệp văn hóa sáng tạo đang là một cái vấn đề rất quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Và đặc biệt là hướng tới một cái.
nền kinh tế sáng tạo.
Hy vọng là chúng tôi sẽ là một đơn vị để xây dựng và phát triển các ngành đào tạo công nghiệp, văn hóa, sáng tạo và nghệ thuật để đáp ứng cái nhu cầu nguồn nhân lực chất lượng cao của ngành này hiện nay.
Với một cái vị thế như thế thì nó sẽ giúp rất nhiều cho việc là giảng dạy, cũng nghiên cứu cũng như là phát triển cái tầm ảnh hưởng trong những cái đóng góp của chúng tôi.
Với tư cách là những người mà tham gia vào công việc là thực hành và giảng dạy nghệ thuật.
Tôi cũng rất là có động lực để mà cùng đóng góp cho sự phát triển của trường.
Để mà trường trở thành một đơn vị đào tạo uy tín và có những đóng góp cho xã hội cũng như là đóng góp cho nền giáo dục của quốc gia về lĩnh vực khoa học liên ngành và nghệ thuật.
Với nhiều chương trình đào tạo về các ngành học đón đầu xu thế, việc hợp tác quốc tế cũng là điểm mạnh của đơn vị nhằm tiếp thu những thành quả của thế giới trong nhiệm vụ đào tạo nhân lực chất lượng cao cho công nghiệp văn hóa.
Sự hợp tác giữa Đại học Toussaint và Đại học Quốc gia Hà Nội được xây dựng thông qua Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ và chương trình học giả US ASEAN vào năm 2023.
Sự hợp tác này có ý nghĩa và tác động đáng kể đối với lĩnh vực nghệ thuật, quản lý nghệ thuật, vì Đại học Tulsa nổi tiếng với các chương trình đào tạo nghệ thuật, nghiên cứu bảo tàng và quản lý nghệ thuật, văn hóa và giải trí.
Như vậy, nguồn nhân lực là tài nguyên quan trọng để phát triển văn hóa nói chung và công nghiệp văn hóa nói riêng.
Vì vậy, cần đánh giá đúng hiện trạng nguồn nhân lực trong lĩnh vực công nghiệp văn hóa, đặc biệt là nguồn nhân lực sáng tạo, dự báo chính xác sự biến động của nguồn nhân lực này để có kế hoạch đào tạo và bồi dưỡng phù hợp.